Trong khi đại đa số người dân đều nâng cao ý thức và thực hiện tốt các quy định nhằm bảo vệ bản thân cũng như những người xung quanh.
Thì vẫn còn một số ít trường hợp phớt lờ không chấp hành quy định.
Đó là thực tế đang xảy ra ở nhiều địa phương, trong đó có Cà Mau.
Và chính sự chủ quan, ích kỷ vì lợi ích cá nhân này có thể là nguy cơ làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Chính vì vậy, tất cả những hành vi vi phạm này đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối tượng Lê Văn Thảo.
Chú huyện Trần Văn Thời về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng, vào ngày 18 tháng 1, sau khi thỏa thuận với hai đối tượng khác.
Thảo đã dùng tàu vận tải thủy sản của mình chở 38 người Việt Nam từ Malaysia nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Nhằm thu lợi bất chính 25 triệu đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Văn Thảo 9 năm tù về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Cũng với hành vi trên, ngày 3 tháng 2, Phạm Văn Chín bị bắt quả tang khi dùng phương tiện thủy tổ chức đưa 34 người từ Malaysia nhập cảnh trái phép.
Số người có liên quan trong vụ việc trên nhanh chóng được kiểm tra y tế và đưa đi cách ly tập trung.
Tại điều 347 Bộ luật Hình sự quy định tội vi phạm quy định về xuất cảnh, nhập cảnh và ở lại Việt Nam trái phép.
Luật quy định là người nào xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép thì bị xử phạt.
Vi phạm đã bị xử phạt vi phạm hành chính mà còn vi phạm thì sẽ bị phạt tiền từ 5 triệu đến 50 triệu đồng và bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Đặc biệt, trong thời gian gần đây, tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, các cấp chính quyền yêu cầu người dân cần thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch, thực hiện khẩu hiệu 5K của cơ quan y tế.
Đại đa số người dân đều nâng cao ý thức.
Và thực hiện tốt các quy định nhằm bảo vệ bản thân cũng như những người xung quanh.
Tuy vậy vẫn còn số ít trường hợp vẫn phớt lờ, không chấp hành quy định.
Lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý nghiêm đối với những trường hợp trên.
Các dịch vụ đa phần chúng ta thực hiện cơ bản tốt cũng như là đối với người dân.
Đặc biệt là cái việc thực hiện theo cái thông điệp 5K đó.
Trong đó cái việc quan trọng nhất là đeo khẩu trang thì đa phần là bà con đều thực hiện tốt.
Ủy ban cũng đã tổ chức kiểm tra cũng như là để xử.
Thì trên địa bàn thị trấn đến thời điểm hiện tại đó thì đã có 6 trường hợp lập biên bản.
Về việc là không thực hiện cái việc đeo khẩu trang nơi tập trung đông người.
Bên cạnh các biện pháp của các cấp chính quyền, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng kết hợp xử lý các vi phạm về phòng chống dịch, trong đó có việc đeo khẩu trang.
Đồng thời kết hợp với công tác tuyên truyền, giáo dục ý thức chấp hành các quy định.
Chỉ đạo của các cấp về phòng dịch bệnh covid mười chín.
Do dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp, chính vì vậy mỗi người dân cần thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Các hành vi vi phạm các quy định trên gây nguy cơ làm lây lan dịch bệnh.
Sẽ bị các cơ quan chức năng xử lý.